Theo thông tin mới nhận từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hiện nay trên giải hội tụ nhiệt đới có trục ở khoảng 17 đến 20 độ Vĩ Bắc đã hình thành một vùng áp thấp.
Như vậy là ngay khi mà cơn bão số 3 vừa đi qua thì khu vực Biển Đông lại đang xuất hiện một vùng áp thấp mới và sau đây là thông tin cụ thể về vùng áp thấp này.
Lúc 10 giờ sáng ngày 5 tháng 8, vùng áp thấp ở khu vực Bắc Biển Đông, dự báo đến 11 giờ ngày 6 tháng 8, vùng áp thấp này sẽ di chuyển và chưa có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới nối với vùng áp thấp với gió mùa Tây Nam có cường độ mạnh, trong ngày và đêm mùng 5 tháng 8, các vùng biển từ Bình Thuận đến Kiên Giang, Vịnh Thái Lan, khu vực Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa có mưa rào và dông.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, có gió Tây Nam mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, sóng biển cao 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Diễn biến của vùng áp thấp này sẽ được chúng tôi cập nhật trong các bản tin tiếp theo.